Tại mố nam của cầu Hàm Rồng, di tích lịch sử tại thành phố Thanh Hóa đang có hiện tượng lún sạt cần phải được xử lý cấp bách để bảo đảm sự ổn định bền vững của cây cầu.
Đợt mưa lũ cuối tháng 8 đầu tháng 9 vừa qua, tứ nón hạ lưu, mố Nam cầu Hàm Rồng bị sạt trượt, hư hỏng nặng do thay đổi hướng dòng chảy.
Ngày 4 tháng 9 tại móng tư nón Mố Nam phía hạ lưu cầu bị xói lở nặng làm hẫng, gãy chân khay gây lún, sụt, nứt tư nón.
Và ngày 25 tháng 9, chân khay hạ lưu tiếp tục bị sạt trượt.
Ngày 12 tháng 10, nước rút xuống thấp, xuất hiện các vị trí bị lún, sạt lở rất nghiêm trọng.
Phần chân khay tứ nón bị sụt dài 25 m, sâu từ 70 cm đến 1,2 m.
Phát sinh vết nứt giữa tư nón và mái ta luy đường bộ đầu cầu kéo dài từ đỉnh tư nón đến chân khay dài 12,5 m, rộng 50 60 cm.
Giữa tứ nón và mặt bên mố cầu rộng từ 50 cm đến 60 cm, dài 13,5 m.
Tại vị trí tiếp giáp giữa mặt cầu và đường đầu cầu bị tụt hàm ếch, nguy cơ làm gãy bản giảm tải, gây mất an toàn cho người, phương tiện tham gia giao thông đường bộ qua cầu.
Hiện công nhân cung cầu Hàm Rồng, công ty cổ phần quản lý đường sắt Thanh Hóa đang tháo dỡ toàn bộ tứ nón bị sụt, đưa xuống chân khay, xếp rọ đá bọc chân khay, đào chân khay mới, đổ bê tông, đắp lại tứ nón, xây lại mái ta luy tứ nón. Đơn vị vẫn bảo đảm.
An toàn tuyệt đối cho người, phương tiện lưu thông qua cầu. Tuy nhiên, cơ đê phía lòng sông Mã, hạ và thượng lưu từ mố cầu Hàm Rồng trở ra 100 m đang có diễn biến sạt lở.